Công an tỉnh Bình Dương cho biết đơn vị đã khởi tố và bắt hai phó giám đốc và hai đăng kiểm viên của Trung tâm đăng kiểm 6108G, phường Tân Định, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Theo đó, cơ quan điều tra đã xác định hai phó giám đốc này gồm Lê Minh Quang và Nguyễn Mạnh Tường cùng hai đăng kiểm viên trong quá trình kiểm định phương tiện đã bỏ qua những lỗi nhỏ để nhận hối lộ.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Dương đã phong tỏa, tiến hành khám xét trung tâm đăng kiểm 6108G để phục vụ công tác điều tra liên quan đến tiêu cực trong quá trình kiểm định phương tiện.
Còn tại Hà Nội, Công an huyện Đông Anh cũng đã liên tiếp bắt giữ 12 lãnh đạo và nhân viên đăng kiểm tại hai trung tâm đăng kiểm trên địa bàn, cho thấy sự quyết liệt của cơ quan công an trong việc đấu tranh với những sai phạm này.
Giám đốc Trung tâm đăng kiểm số 2913G Đoàn Văn Hiếu.
Và 5 nhân viên dưới quyền gồm Phạm Văn Tài, Hoàng Trung Khải, Trần Thành Đạt, Nguyễn Thành Đạt và Ngô Hoàng Anh vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế công an huyện Đông Anh bắt giữ về hành vi nhận hối lộ.

Hai tháng qua, công an cả nước liên tiếp điều tra sai phạm trong công tác đăng kiểm.
Nhà chức trách đã khám xét hơn 50 trung tâm, khởi tố hơn 300 bị can với các tội danh nhận hối lộ, đưa hối lộ, môi giới hối lộ, giả mạo trong công tác và sản xuất, mua bán công cụ, phần mềm để sử dụng vào mục đích trái phép.
Hiện nay tình trạng quá tải đăng kiểm chủ yếu diễn ra tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Để việc triển khai đăng kiểm được nhanh chóng, thuận lợi, ngay trong ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Giao thông sẽ tăng cường 50 đăng kiểm viên thực hiện nhiệm vụ theo đề nghị của Bộ Giao thông Vận tải, đồng thời tổ chức lớp tập huấn cho 167 cán bộ công tác kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường phương tiện cơ giới đường bộ để cán bộ nắm vững các quy định, quy trình kiểm định xe cơ giới, sử dụng thành thạo các thiết bị kiểm tra trên dây chuyền kiểm định, sẵn sàng hỗ trợ khi có yêu cầu.
Đêm qua, Công an tỉnh Đồng Nai đã khống chế thành công đối tượng Ngô Quý Phương, 29 tuổi, trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Vào khoảng 17 giờ cùng ngày, Phương từ quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh mang theo một can xăng 5 lít đến nhà trọ của anh Lê Văn Thìn, tạm trú tại khu phố 4A, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa để đòi 680 triệu đồng đã cho anh Thìn mượn trước đó.
Khi đến nơi, Phương khóa cửa, khống chế người con 4 tuổi của anh Thìn cùng ở trong nhà với mình.
Rồi đổ xăng xuống nền nhà và lên người mình. Phương đưa hộp quẹt ra đe dọa đốt nhà nếu anh Thìn không trả nợ.
Sau khi nhận tin báo, công an thành phố Biên Hòa đã trực tiếp đến hiện trường triển khai các phương án khống chế bắt giữ đối tượng.
Đến 19 giờ cùng ngày, lực lượng cảnh sát hình sự đã ập vào khống chế bắt giữ được đối tượng, giải cứu thành công cháu bé, bảo vệ an toàn tài sản cho người dân và tính mạng của đối tượng.
Mua bán trái phép gần 2.000 viên ma túy tổng hợp, đối tượng Nguyễn Văn Hà sinh năm 1993 vừa bị công an huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình bắt quả tang.
Tại chỗ, lực lượng công an thu giữ gần 2.000 viên ma túy tổng hợp có tổng trọng lượng 809 g, một điện thoại di động và các vật chứng có liên quan.
Nguyễn Văn Hà khai nhận mua số ma túy trên tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam với số tiền 90 triệu đồng, mang về Ninh Bình để bán kiếm lời.
Được biết Hà đã từng có một tiền án về tội đánh bạc.
Trong thời gian từ tháng 8 năm 2022 đến tháng 2 năm 2023, trên địa bàn quận Bắc Từ Liêm và các vùng lân cận thuộc thành phố Hà Nội liên tiếp xảy ra các vụ trộm cắp tài sản là tiền mặt tại các cơ quan công sở.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, đội cảnh sát hình sự công an quận Bắc Từ Liêm đã phối hợp.
Với phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội lập chuyên án đấu tranh, kịp thời bắt giữ các đối tượng.
Đây là những clip ghi lại hình ảnh các đối tượng đột nhập vào một số ủy ban nhân dân lúc nửa đêm để trộm cắp tài sản.
Từ những vụ việc trên cho thấy, đa số các vụ mất trộm tại các cơ quan công sở đều do sự mất cảnh giác, chủ quan của các cơ quan.
Do đó tội phạm đã lợi dụng triệt để yếu tố này để thực hiện hành vi phạm tội.
Vì thế bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng công an thì chính các đơn vị cũng cần nêu cao cảnh giác, khắc phục những sơ hở, không để các đối tượng trộm cắp có thể lợi dụng gây án. Sau khi mà xảy ra vụ.

Theo nhận định của cơ quan công an, hoạt động của các đối tượng trộm cắp thời gian tới còn diễn biến phức tạp khó lường với những phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi hơn.
Do đó, lực lượng công an cũng khuyến cáo các cơ quan công sở cần nâng cao ý thức cảnh giác trong công tác bảo vệ tài sản, tăng cường hệ thống giám sát an ninh, bảo vệ, tránh tạo kẽ hở để tội phạm có cơ hội hoạt động.
Thưa quý vị, tiếp tục điều tra sai phạm xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hải Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 3 bị can về hành vi nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3404G, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Tiến hành điều tra mở rộng vụ án xảy ra tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới đường bộ 3405G, địa chỉ tại xã Liên Hồng, thành phố Hải Dương.
Trong các ngày 8 và 9 tháng 3 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 3 bị can về tội nhận hối lộ, gồm Nguyễn Phú Nam sinh năm 1979, giám đốc trung tâm đăng kiểm 3404G, Đỗ Văn Kiên sinh năm 1991, phó giám đốc trung tâm đăng kiểm 3404G và Nguyễn Văn Phúc sinh năm 1990, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn ô tô Alpha là bị can trong vụ án xảy ra tại trung tâm đăng kiểm 3405G.
Hiện công an tỉnh Hải Dương đang tiếp tục điều tra.
Mở rộng để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thực hiện chỉ đạo của Chính phủ và Bộ trưởng Bộ Công an về tăng cường lực lượng cảnh sát giao thông hỗ trợ công tác đăng kiểm theo đề nghị của Bộ Giao thông Vận tải, sáng nay, Cục Cảnh sát Giao thông tổ chức lễ tập huấn công tác kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường xe cơ giới.
Đồng thời ngay sau đó, 50 cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông đã được Cục Cảnh sát giao thông bàn giao cho Cục Đăng kiểm Việt Nam để hỗ trợ trong hoạt động đăng kiểm tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, ghi nhận của phóng viên INTV.
Tham gia lễ tập huấn gồm 167 cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông trên cả nước.
Thông qua các nội dung, các cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông sẽ nắm vững các quy định, quy trình kiểm định xe cơ giới của Bộ Công an và Bộ Giao thông Vận tải.
Đồng thời sử dụng thành thạo các thiết bị kiểm tra trên dây chuyền kiểm định xe cơ giới tại trung tâm kiểm định để sẵn sàng tăng cường thực hiện công tác phối hợp kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường phương tiện giao thông cơ giới đường bộ tại các địa phương. Ngoài cái việc tăng cường lực lượng thì Cục Cảnh sát Giao thông cũng tăng cường cả hạ tầng của các trạm đăng kiểm. Thì chúng tôi đã tiến hành cùng với Cục Đăng kiểm Việt Nam và tiến hành đến tận gần 12 giờ đêm ngày hôm qua để tạo sự kết nối và đồng nhất.
Các cơ sở dữ liệu của đăng kiểm với cơ sở dữ liệu tại các trạm đăng kiểm của Cục Cảnh sát Giao thông để làm như nào để chúng ta sẽ tiến hành hoạt động trong thời gian sớm nhất để giải quyết những vấn đề tồn đọng trong đăng kiểm của người dân.
Ngay sau khai mạc lớp tập huấn, 50 cán bộ chiến sĩ nắm vững quy trình nghiệp vụ đã chính thức được tăng cường cho Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Hai địa phương đang gặp nhiều khó khăn, quá tải trong kiểm định phương tiện để thực hiện hỗ trợ công tác đăng kiểm.
Lực lượng về các trạm ấy thì chúng tôi đã có một cái đánh giá tổng thể, trên cơ sở đó thì theo cái tính chất của từng trạm, từng địa bàn thì chúng tôi sẽ bố trí lực lượng, ví dụ như là số lượng ở trạm thì chúng tôi bố trí 4 đến.
Có những trạm nhỏ hơn thì có thể bố trí hai đăng kiểm viên để làm sao đó nó hài hòa, nó phù hợp với lại cái điều kiện thực tế của các trạm đăng kiểm hiện nay.
Hiện nay là nguyên lý hoạt động dây chuyền đăng kiểm của ngành giao thông vận tải cũng như lực lượng công an là cơ bản giống nhau.
Do vậy thì có thể đáp ứng ngay được.
Về yêu cầu kỹ thuật nghiệp vụ, trong quá trình tăng cường thì cán bộ cảnh sát giao thông cũng sẽ hỗ trợ về công tác kiểm tra giám sát.
Cũng như là hỗ trợ đăng kiểm viên trong quá trình các hạng mục của dây chuyền đăng kiểm.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông cũng yêu cầu các cán bộ chiến sĩ phải thực hiện trên tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân trong đăng kiểm phương tiện cơ giới.
Việc tăng cường lực lượng cho các địa phương thể hiện trách nhiệm và vinh dự của lực lượng công an nhân dân nói chung.
Và đối với mỗi cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông nói riêng, góp phần tô thắm hình ảnh lực lượng cảnh sát giao thông.
Theo phương châm, lúc dân cần là cảnh sát giao thông có, đâu dân khó có cảnh sát giao thông.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La vừa bắt quả tang Thào Thị Dung cùng 16.970 viên ma túy tổng hợp.
Theo đó, tại khu vực bản tiểu khu 14 thị trấn Mộc Châu, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Đối tượng Thào Sị Dung sinh năm 1997 bị bắt quả tang.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ gồm 16.970 viên ma túy tổng hợp tương đương hơn 1,7 kg.
Hai điện thoại di động, một xe máy cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Dung khai nhận mua số ma túy trên từ biên giới về, đang trong quá trình mang đi tiêu thụ thì bị bắt.
Tòa án nhân dân tỉnh Bình Phước vừa xét xử sơ thẩm tuyên phạt Nguyễn Thị Kim Yến, tên gọi khác là Kiều.
Tuổi, quê tỉnh An Giang, 20 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và 1 năm tù giam về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Tổng hình phạt là 21 năm tù.
Theo cáo trạng, để có tiền mua ma túy sử dụng, Yến đã nảy sinh ý định mua ma túy về bán kiếm lời.
Ngày 2 tháng 9 năm 2021, tại cơ sở massage Yến làm chủ, thông qua một người không rõ lai lịch.
Yến đã mua 1 kg ma túy dạng đá, 100 g ma túy dạng khay và 250 viên ma túy dạng kẹo.
Với tổng số tiền 435 triệu đồng.
Khi Yến đang chia nhỏ ma túy và chuẩn bị mang đi cất giấu thì bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
Qua giám định.
Xác định tổng khối lượng là hơn 1,36 kg ma túy tổng hợp.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Yến, lực lượng chức năng thu giữ một khẩu súng ngắn dạng rulo ổ quay.
Chế tạo thủ công là vũ khí quân dụng cùng 6 viên đạn thể thao.
Yến khai nhận đặt mua qua mạng xã hội để phòng thân.
Tối qua trong lúc tuần tra kiểm soát địa bàn, tổ tuần tra 8394 của phường Hòa Cường Bắc.
Quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, phát hiện một thanh niên có biểu hiện mua bán vận chuyển nhiều bình khí cười.
Vào thời điểm trên, tổ tuần tra 8394 của phường Hòa Cường Bắc đang tuần tra tại khu vực đảo Xanh.
Phát hiện hai thanh niên trong góc tối có biểu hiện nghi vấn nên tiếp cận kiểm tra.
Thấy lực lượng tổ tuần tra, hai thanh niên bỏ chạy, một thanh niên bỏ chạy để lại hai túi xách lớn.
Qua kiểm tra bên trong túi xách có 12 bình kim loại nghi là khí cười.
Một tập giấy, hai bịch bong bóng để bơm khí cười chưa qua sử dụng.
Tất cả đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tại cơ quan công an, Tạ Hữu Lâm quê tỉnh Con Tum thừa nhận số bình khí nói trên là khí cười N2O.
Chuẩn bị đem giao cho các cơ sở vui chơi giải trí trên địa bàn thì bị phát hiện bắt quả tang.
Vụ việc hiện đã được bàn giao cho công an quận Hải Châu điều tra làm rõ.
Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Vi Văn Sắc sinh năm 1999, Phan Văn Ngân sinh năm 1990.
Và Lê Văn Quyên sinh năm 1992.
Cùng với hành vi mua bán người dưới 16 tuổi.
Nhận tin báo của mẹ nạn nhân về việc con gái 13 tuổi bị giữ và cưỡng bức lao động tại thành phố Bắc Kạn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Kạn đã tiến hành xác minh, kiểm tra tại cơ sở kinh doanh.
Club Karaoke 1999 tại thành phố Bắc Cạn.
Lực lượng chức năng phát hiện nạn nhân đang làm việc tại quán.
Qua điều tra xác định, từ ngày 26 tháng 1 đến ngày 7 tháng 3 năm 2023.
Nạn nhân đã bị rụ rỗ, lôi kéo làm phục vụ cho một số quán karaoke.
Trước đó, nạn nhân làm nhân viên phục vụ tại quán do Phan Văn Ngân quản lý.
Do nạn nhân có nhu cầu muốn chuyển việc nơi khác.
Nên Ngân và Quyên đã liên hệ với Sắc để chuyển giao nạn nhân về quán Club Karaoke 19.
Cho Sắc quản lý với số tiền 25 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp quán club karaoke một nghìn chín.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 23 nhân viên nữ phục vụ tại quán.
Trong đó có 5 nhân viên dưới 18 tuổi và một nhân viên dưới 16 tuổi.
Chỉ vì một số tiền nhỏ.
Giữa anh vợ và em rể xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Trong lúc xô xát, anh vợ đánh em rể tử vong.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cho biết.
Đang tạm giữ hình sự Nguyễn Văn Đen, sinh năm 1974.
Trú tại huyện Chợ Mới để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 16 h ngày 9 tháng 3.
Đen cùng em rể là Trần Duy Thiện và một số anh em tổ chức nhậu.
Trong lúc nhậu, Thiện có mượn Đen 300.000 đồng để đánh lô đề.
Biết Thiện trúng lô nên lúc sau Đen đòi lại số tiền Thiện đã mượn.
Thì hai anh em xảy ra cự cãi xô xát.
Trong lúc tức giận, Đen dùng tay đánh vào đầu làm Thiện té ngã rồi bỏ đi.
Một lúc sau, người nhà phát hiện Thiện tím tái cơ thể.
Nên truy hô Đen cùng mọi người đến để đưa Thiện đi cấp cứu.
Nhưng Thiện đã tử vong trên đường đến bệnh viện.
Hai đối tượng giải tờ rơi cho vay hỗ trợ tài chính.
Vừa bị công an phường An Thới, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ bắt quả tang.
Theo đó, hai đối tượng Nguyễn Văn Sáng sinh năm 2001.
Và Nguyễn Văn Thắng sinh năm 1994 bị bắt quả tang.
Khi đang có hành vi giải tờ rơi có nội dung cho vay hỗ trợ tài chính.
Tại đường Nguyễn Thông, khu vực 1, phường An Thới, quận Bình Thủy, thành phố Cần.
Hai đối tượng khai nhận được người khác thuê đi giải tờ rơi cho vay hỗ trợ tài chính.
Với số tiền 500.000 đồng một đêm hai người.
Tăng vật tạm giữ gồm 300 tờ rơi in màu có nội dung hỗ trợ tài chính.
Và 4.800 tờ rơi in đen trắng có nội dung cho vay tiền thủ tục nhanh gọn.